Tiếp tục chuyến công tác tại tỉnh Quảng Ngãi, nơi tâm bão số 9 đi qua.
Chiều nay, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường cùng đoàn công tác.
Đã đến kiểm tra thực tế các công trình sạt lở hư hỏng nghiêm trọng tại Quảng Ngãi.
Bão số 9 đã khiến tuyến đê kè hơn 2 km tại vùng biển Thạch Bi, phường Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ bị hư hỏng nghiêm trọng.
Do sóng lớn tấn công, nhiều vị trí tuyến đê kè bị sụp lún, bê tông đá trôi ra biển.
Nước biển tấn công bên trong đường và khu dân cư, việc hư hỏng nặng, sạt lở ảnh hưởng đến người dân.
Ngoài ra, bão số 9 đã gây thiệt hại hàng trăm công trình công cộng, khu dân cư vùng biển bị hư hỏng.
Sau khi kiểm tra thực địa, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo tỉnh Quảng Ngãi nhanh chóng gia cố.
Khắc phục tạm các tuyến đê kè ven biển để bảo đảm an toàn cho nhân dân.
Đồng thời, hỗ trợ địa phương di rời người dân khu vực có công trình bị sạt lở hư hỏng đến nơi an toàn.